Hiện trường bắt giữ Phước. Theo người nhà nạn nhân, Phước và Tê chơi chung với nhau khá lâu, đều đã ly dị vợ. Tê không có việc làm ổn định và hai con, đứa lớn 19 tuổi chưa có việc làm, đứa nhỏ 9 tuổi học lớp 3. Riêng Phước chỉ làm thuê và nghiện rượu. Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip một nữ sinh ở Gia Lai bị bạn cùng trường tấn công. Ngày 19 tháng 3, ông Phan Tân Quang, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Lê Quý Đôn ở xã Đắc Di Răng, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai cho biết, đang làm báo cáo.
Xã Đắc Di Răng và Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Mang Giang về vụ việc. Nữ sinh trong đoạn clip được xác định là học sinh lớp 9, trường Trung học cơ sở Lê Quý Đôn, xã Đắc Di Lăng, huyện Mang Giang. Trong clip, một nhóm 3 đến 4 nữ sinh lao vào tấn công cô gái. Cô gái chỉ ôm đầu chịu trận mà không hề có bất kỳ hành vi phản kháng nào.
Đáng nói, sự việc có sự chứng kiến của một nhóm học sinh khác, song những học sinh này không vào can ngăn mà ngược lại cổ vũ quay lại clip.
Ông Phan Tân Quang cho biết, sau khi nắm được thông tin về sự việc, nhà trường đã phối hợp với công an xã Đắc Di Răng mời.
Có liên quan lên làm việc.
Thưa quý vị, không chỉ nổ có mối quan hệ thân thiết với các lãnh đạo ở Trung ương, Bùi Thị Lượng còn khoe có sư phụ làm lãnh đạo to ở thành phố Hồ Chí Minh.
để lừa đảo cặp vợ chồng kinh doanh ngành than ở Quảng Ninh.
Chị PTP làm kinh doanh ngành than tại tỉnh Quảng Ninh từ năm 2016 đến nay.
Khoảng năm 2020, qua mối quan hệ xã hội, chị P có quen biết với bà NTN, làm phó phòng tổ chức của một bệnh viện ở Hà Nội.
và bà nth sinh năm một nghìn chín trăm mười sáu
1965, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Sau một thời gian đi lại, mối quan hệ giữa vợ chồng chị P và gia đình bà Hát trở nên thân thiết.
Ngày 18 tháng 1 năm 2021, chị P và chồng là anh NDC, sinh năm 1975, đi từ tỉnh Quảng Ninh đến nhà bà Hát chơi, thăm nhà.
Tại đây, vợ chồng chị P gặp những người quen của bà Hát là Bùi Thị Lượng, sinh năm một nghìn.
Trú tại số 25 Tùng Thiện Vương, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Ctv, sinh năm 1981, trú tại quận Cầu Giấy.
Tại buổi gặp đó, bà Hát đã giới thiệu cho vợ chồng chị P biết Lượng là người quen và có mối quan hệ thân tình với các bác lớn ở Trung ương.
Cũng theo lời kể của bà Hát, Lượng còn có một sư phụ làm lãnh đạo to ở tp hcm.
Nên giúp đỡ được vợ chồng chị P trong công việc kinh doanh mua bán than cũng như một số việc khác.
Sau khi được bà Hát giới thiệu, Lượng cũng khoe khoang khả năng quan hệ của mình.
Do tin tưởng nên vợ chồng chị P đã nhiều lần chuyển tiền nhờ Lượng giúp đỡ lo.
Công việc cho vợ chồng chị P với tổng số tiền trên 95 tỷ đồng.
Chuyển cho bà Hát 460 triệu đồng, chuyển cho bà V 800 triệu đồng.
Sau khi chuyển tất cả các khoản tiền trên và qua nhiều tháng trao đổi.
Vợ chồng chị P thấy công việc trên Lượng không giúp được nên đã yêu cầu đối tượng này phải trả lại tiền.
Song Lượng lấy nhiều lý do khác nhau để khất lần việc hoàn trả số tiền.
Sau nhiều lần đòi tiền, từ ngày 27 tháng 5 đến ngày 29 tháng 7 năm 2022.
Lượng mới trả cho vợ chồng chị P số tiền 9 tỷ 300 triệu đồng.
Số tiền còn lại là 86 tỷ 675 triệu đồng thì Lượng chưa trả được.
Bà Hát và bà V cũng chưa trả tiền cho vợ chồng chị P.
Đồng thời không lo được bất cứ việc gì mà nạn nhân đã nhờ.
Điều đáng nói ở đây là số tiền đưa cho những người trên.
Vợ chồng chị P phải đi vay mượn ngân hàng và anh em họ hàng.
Ngay khi tiếp nhận đơn trình báo của nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã thu thập toàn bộ tài liệu, chứng cứ.
Trong đó có những hình ảnh nội dung tin nhắn của chị P với Lượng và sao kê các giao dịch chuyển khoản tiền.
đến ngày mười ba tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi ba, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã tiến hành triệu tập.
Và đưa Bùi Thị Lượng về trụ sở để làm rõ hành vi phạm tội.
Tại cơ quan điều tra, Lượng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình như nội dung đã nêu trên.
Lời khai của Lượng phù hợp với các tài liệu chứng cứ mà cơ quan điều tra đã thu thập được.
Đến nay, Công an quận Cầu Giấy đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Lượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc gã cha dượng hành hung cháu bé sinh năm 2015 dã man tại Bình Phước.
Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định khởi tố người đàn ông này.
Tối 19 tháng 3, thông tin từ Công an thành phố Đồng Xoài, Bình Phước.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Đức Thắng.
Sinh năm 1982, trú tại khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, về tội hành hạ người khác.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định Thắng đã sử dụng tay chân tác động gây thương tích cho cháu LTA.
Sinh năm 2015, khiến cháu bị tổn hại về sức khỏe và tinh thần với tỷ lệ tổn thương cơ thể 6.
Như đã đưa tin, ngày 12 tháng 3, mạng xã hội xuất hiện đoạn clip có độ dài khoảng hơn 2 phút gây phẫn nộ dư luận.
Trong clip, một người đàn ông dùng chân đá, đạp và dùng tay tác động vật lý vào người và mặt bé trai.
Công an đã nhanh chóng vào cuộc và bắt tạm giữ đối tượng.
Qua xác minh, khoảng 18 h 40 phút ngày 8 tháng 3 năm 2024, cháu bé trong clip là LTA.
Thường trú thôn Gia Hòa, xã Đức Thắng, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi, nơi ở hiện tại.
Khu phố Bình Thiện, phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, bị cha dượng là Lê Đức Thắng.
Dùng tay và chân tác động gây thương tích tại nhà.
Mẹ ruột cháu A là chị DTH ở cùng với Lê Đức Thắng.
Khi con bị chút đòn roi, mẹ A đưa đi bệnh viện khám và điều trị.
Sau khi con trai được xuất viện, hai mẹ con chị đã ra thuê căn nhà.
Trọ thuộc phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài.
Ngày 19 tháng 3, các cơ quan chức năng thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ việc một cô gái 29 tuổi được phát hiện tử vong.
Trong nhà nghỉ trên địa bàn.
Theo đó, qua 2 ngày không thấy khách thuê ra vào phòng nghỉ, quản lý nhà nghỉ.
Cùng với nhân viên tạp vụ đã dùng chìa khóa mở cửa kiểm tra.
Thì phát hiện người này đã tử vong.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 18 tháng 3, bà PTN, quản lý nhà nghỉ IB.
Địa chỉ trên đường Nguyễn Văn Trỗi, phường Phước Hưng, thành phố Bà Rịa.
Đi cùng một nhân viên tạp vụ của nhà nghỉ lên phòng 207 do chị HTBT 29 tuổi.
trú tại phường Phước Hiệp, thành phố Bà Rịa thuê từ 2 ngày trước.
Hôm 16 tháng 3 để kiểm tra, do không thấy chị T ra vào phòng nghỉ.
Khi cả hai lên đến phòng, dùng chìa khóa mở thì phát hiện chị T đã tử vong.
Trong tình trạng nằm trên giường, trên mặt có chảy máu, bọt khí.
Cơ thể có các dấu hoen đỏ nên trình báo công an địa phương.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Bà Rịa đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm nạn nhân để phục vụ công tác điều tra làm rõ.
Qua khám nghiệm, nguyên nhân ban đầu xác định chị T tử vong do phù phổi cấp.
Hiện cơ quan chức năng đã bàn giao nạn nhân cho gia đình mai táng.
Chuyển sang các thông tin tiếp theo, ngày 19 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã khởi tố vụ án hình sự để điều tra về hành vi nhận hối lộ liên quan cấp phù hiệu xe kinh doanh.
Tại Sở Giao thông Vận tải Sóc Trăng.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sóc Trăng nhận được tố giác về tội phạm của ông TTS.
Lãnh đạo một doanh nghiệp vận tải trên địa bàn.
Ông S tố giác một cán bộ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sóc Trăng đã có hành vi gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Để nhận tiền cấp phù hiệu xe kinh doanh.
Ông S phản ánh, cuối năm 2015, ông S làm thủ tục xin cấp phù hiệu xe kinh doanh.
Lên Sở Giao thông Vận tải tỉnh Sóc Trăng nhưng thường bị làm khó hoặc xử lý chậm trễ.
Sau đó, ông S gặp cán bộ có thẩm quyền của sở để xin được cấp phù hiệu nhanh gọn, không bị gây khó dễ.
Ông S được gợi ý chi số tiền 500.000 đồng một xe để được cấp phù hiệu nhanh.
Giai đoạn 2015-2023, ông S tính toán ông phải chi từ 3,5 đến 90 triệu đồng một tháng.
Cho việc xin cấp phù hiệu xe kinh doanh.
Tùy số lượng xe từng tháng. Ước tính tổng số tiền ông S phải chi ngoài cho người có thẩm quyền.
Tại Sở Giao thông Vận tải Sóc Trăng trên 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, mới đây, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Tây Ninh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can Nguyễn Thế Hùng, tự cò, sinh năm 1951, ngụ tại phường 14, quận Phú Nhuận, tp hcm.
Về hành vi dã man này.
Chỉ vì mâu thuẫn đất đai, đối tượng này nhẫn tâm sát hại hai vợ chồng cháu ruột.
Trước đó, ngày 15 tháng 3 năm 2024, Công an huyện Gò Dầu, Tây Ninh nhận tin báo.
Từ người dân trên địa bàn xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu xảy ra vụ án mạng.
Nạn nhân là bà DTN, sinh năm 1960 đã tử vong.
Và chồng bà N là ông LVP, sinh năm 1960, cùng ngụ xã Cẩm Giang, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Bị thương tích nặng, còn đối tượng gây án đã bỏ trốn.
Công an huyện Gò Dầu cùng văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Phòng cảnh sát hình sự và các đơn vị nghiệp vụ bố trí lực lượng lần theo dấu vết đối tượng gây án để lại để truy tìm.
Sau hơn một ngày điều tra, lực lượng công an Tây Ninh xác định đối tượng gây án là Nguyễn Thế Hùng đang trốn ở Cần Thơ.
Lực lượng cảnh sát điều tra công an Tây Ninh phối hợp công an huyện Cái Răng, tỉnh Cần Thơ.
Bố trí lực lượng bắt giữ Hùng đưa về Tây Ninh phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, Hùng khai do có mâu thuẫn trong việc phân chia đất của gia đình.
Hùng đến nhà gửi cháu ruột là bà DTN để giải quyết.
Khi đến nơi, Hùng thấy bà N ở nhà một mình, liền dùng búa tấn công vào người làm bà tử vong.
Sau đó, Hùng chờ chồng bà N là ông LVP đi công việc trở về nhà, tiếp tục dùng dao tác động khiến ông P thương tích nặng.
Ông P bỏ chạy ra trước sân nhà kêu cứu, Hùng đuổi theo nhưng thấy người dân xung quanh chạy đến.
Sợ bị phát hiện nên Hùng lên xe máy bỏ trốn về Cần Thơ đến khi lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Mở rộng điều tra vụ án buôn lậu liên quan đến chuyên án 920G do Công an tỉnh Đồng Nai xác lập vào tháng 9 năm 2020.
Để đấu tranh với đường dây buôn lậu xăng từ Singapore về Việt Nam tiêu thụ tại các tỉnh thành miền Nam, miền Trung, Tây Nguyên.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự buôn lậu xảy ra tại tỉnh Đồng Nai.
Và một số tỉnh thành phố khác để tiến hành điều tra, làm rõ hành vi của các đối tượng có dấu hiệu tội phạm chưa bị xử lý.
Ở giai đoạn 1 của vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định tổng số lượng xăng các bị can buôn lậu lên đến trên 200 triệu lít.
Tương ứng với tổng giá trị hàng hóa phạm pháp là trên 2.690 tỷ đồng, đã tịch thu sung công quỹ nhà nước 17 phương tiện tàu thủy.
Hai xe bồn, hàng trăm tỷ đồng cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Kết thúc điều tra giai đoạn 1 của vụ án, đã có 74 bị cáo bị tòa nhân dân các cấp tuyên phạt nhiều mức án khác nhau.
Trong đó các đối tượng cầm đầu là Đào Ngọc Viễn bị tuyên phạt 15 năm tù, Phan Thanh Hữu bị tuyên phạt 13 năm 6 tháng tù về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thụy, nguyên đội trưởng của Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan bị tuyên phạt 15 năm tù về tội nhận hối lộ.
Đây là vụ án được Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực đưa vào diện theo dõi, chỉ đạo được dư luận xã hội quan tâm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi các đối tượng phạm tội liên quan đến đường dây buôn lậu trên sớm ra đầu thú tại phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai.
Địa chỉ số 1034 Nguyễn Ái Quốc, khu phố 1, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật. Thưa quý vị.
Sáng ngày 20 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tiếp tục đưa ra xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Ngô Phú Cường, sinh năm 1974.
Ngụ tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang về tội trốn thuế và rửa tiền.
Trước đó vào ngày 22 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa vụ án ra xét xử.
Nhưng do vắng mặt nhiều người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan nên phiên tòa đã tạm hoãn.
Các giao dịch bán cát không được Cường xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra.
Làm giảm số tiền thuế giá trị gia tăng phải nộp, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng cộng hơn 8,4 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2010 đến năm 2017, Ngô Phú Cường đã thành lập và trực tiếp điều hành hoạt động bốn công ty gồm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Cường, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Cường Cát.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Thoại, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngô Phú Cường.
Và một chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Ngô Phú Cường để mua bán cát.
Từ năm 2014 đến năm 2019, Cường mua cát trôi nổi không rõ nguồn gốc tại An Giang và tỉnh Đồng Tháp.
Rồi bán lại cho các công ty, doanh nghiệp có trụ sở tại các tỉnh Đồng Tháp, Hậu Giang, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Bến Tre, Kiên Giang.
Long An, Vĩnh Long, Tiền Giang và tp Hcm, thành phố Cần Thơ.
Việc thanh toán tiền mua bán cát được thực hiện thông qua tài khoản của Ngô Phú Cường và tài khoản của Ngô Thanh Lam.
Con gái của Cường, mở tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương chi nhánh An Giang, với tổng doanh thu số tiền bán cát hơn 84 tỷ đồng.
Các giao dịch bán cát không được Cường xuất hóa đơn và kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra.
Làm giảm số tiền thuế giá trị gia tăng phải nộp, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước tổng cộng hơn 8,4 tỷ đồng.
Quá trình điều tra còn xác định vào năm 2017, Cường biết được Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh An Giang.
Đang tìm người mua diện tích đất 3.000 m hai của một công ty đang thế chấp vay tiền ngân hàng, không còn khả năng thanh toán nợ.
Cường đã trực tiếp liên hệ với ngân hàng và giám đốc công ty thế chấp đất cho ngân hàng.
Để thỏa thuận đất với giá hơn 30 tỷ đồng.
Cường có trách nhiệm thanh toán hợp đồng chuyển nhượng bằng cách trả khoản nợ của công ty thế chấp đất.
Đã vay cho Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh An Giang.
Ngày 26 tháng 7 năm 2017, sau khi nhận được số tiền 11 tỷ đồng của một doanh nghiệp chuyển vào tài khoản số của Cường để trả tiền cát.
Cường đã chuyển số tiền 8 tỷ đồng từ nguồn tiền này cho Ngân hàng Công thương Việt Nam chi nhánh An Giang.
Để thanh toán một phần tiền nhận chuyển nhượng đất.
Số tiền còn lại Cường thanh toán bằng tiền mặt.
Khi hoàn thành nghĩa vụ thanh toán tiền chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Cường giao cho con gái là Ngô Thanh Lam đứng tên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quá trình điều tra, Cường khai đã nộp lại số tiền trốn thuế hơn 13 tỷ đồng.
Riêng đối với hành vi nhận chuyển nhượng diện tích đất gần 3.000 m hai do tài khoản của bị can cùng Ngân hàng Công thương Việt Nam.
Nên chuyển trả 8 tỷ đồng cho ngân hàng để thanh toán hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Nên yêu cầu xem xét lại tội danh rửa tiền.
Cáo trạng nhận định căn cứ vào lời khai của những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Người làm chứng và các tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Thì lời khai của Cường không có căn cứ mà chỉ nhằm trốn tránh trách nhiệm.
Theo kết luận của cáo trạng, Ngô Phú Cường đại diện công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Cường.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Thoại.
Đã thực hiện hành vi bán cát không xuất hóa đơn giá trị gia tăng.
Kê khai thuế không đúng doanh thu bán ra làm giảm số tiền thuế giá trị gia tăng phải nộp là hơn 8,4 tỷ đồng.
Ngoài ra, Cường còn sử dụng nguồn tiền trốn thuế giá trị gia tăng 800 triệu đồng.
Để trả tiền nhận chuyển nhượng quyền sử dụng đất diện tích gần 3 m hai.
Thông qua tài khoản của Cường tại Ngân hàng Công thương Việt Nam.
chi nhánh An Giang là hành vi rửa tiền.
Ngô Phú Cường thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sông Thoại.
Đăng ký tên Ngô Thanh Lam, con của Cường làm giám đốc.
Nhưng toàn bộ hoạt động của công ty này đều do Cường điều hành.
Và trực tiếp giao dịch thanh toán việc mua bán cát.
Ngô Thanh Lam không biết Cường bán cát, không xuất hóa đơn để trốn thuế.
Nên cơ quan cảnh sát điều tra không truy cứu trách nhiệm hình sự đối với Ngô Thanh Lam là có căn cứ.
Đối với hành vi của những người đại diện cho các công ty, doanh nghiệp mua cát của bị can Cường không xuất hóa đơn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang có công văn gửi cơ quan thuế.
Nơi có trụ sở của các công ty, doanh nghiệp, yêu cầu làm rõ việc kê khai thuế theo quy định.
Nhưng đến nay chưa có kết quả trả lời nên tiếp tục điều tra, làm rõ xử lý sau.
Mới đây, một số trang mạng xã hội chuyên review đánh giá về du lịch đăng tải phản ánh của một nữ du khách.
Bị một chủ quầy hàng rong ở Hội An chửi bới, xúc phạm. Cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi.
Theo du khách này, khi vào Hội An chơi, hỏi giá mua khoai tây chiên của một phụ nữ bán hàng rong.
Ở đường Lê Lợi, phường Minh An, tp.
Hội An thì bất ngờ bị người này chửi bới xúc phạm. Du khách này kể chi tiết vụ việc.
Người này cũng cho biết cảm thấy sốc khi bị người bán hàng gọi là đồ con gái vô duyên.
Không ai mua hàng mà hỏi như tụi bay.
Khi nội dung phản ánh được đăng tải trên mạng xã hội đã nhận được nhiều bình luận của người dùng.
Ông Võ Đăng Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Minh An cho hay.
Sau khi nhận được yêu cầu của lãnh đạo thành phố, phường đã cử lực lượng kiểm tra xác minh sự việc.
Theo ông Phong, khi làm việc với người bán hàng rong để xác minh có hay không.
Việc mắng chửi khách du lịch, người này nói không nhớ, không biết sự việc.
Cũng theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Minh An, con của người bán hàng cũng muốn mời người đăng bài vào nói cụ thể.
Rõ ràng, thậm chí trích xuất camera tại thời điểm đó xem cách ứng xử của người bán và người mua như thế nào.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Minh An cũng cho biết, sau khi sự việc xảy ra.
Địa phương đã yêu cầu chủ nhà không được buôn bán hàng rong vì khu vực này cấm buôn bán.
Hiện người đăng bài bóc phốt trên mạng xã hội đã gỡ bỏ bài viết.
Thưa quý vị, tối ngày 19 tháng 3, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Một bà lão 75 tuổi đã tự nguyện giao nộp một khẩu súng ngắn, một hộp tiếp đạn và 22 viên đạn nhặt được trong nhà.
Người giao nộp khẩu súng là cụ Nguyễn Thị Nồng, 75 tuổi, ngụ phường Vĩnh Hòa.
Bà Nông cho biết trong lúc dọn nhà đã phát hiện một khẩu súng ngắn, một hộp tiếp đạn và 22 viên đạn.
Ngay sau đó, bà đã lên trụ sở công an phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang để giao nộp.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà Nồng cho biết chồng bà trước đây công tác trong ngành lâm nghiệp.
Khẩu súng và đạn được cơ quan cấp cho chồng bà để làm nhiệm vụ. Tuy nhiên, khẩu súng đã bị thất lạc sau đó.
Đầu năm 2024, Công an tỉnh Khánh Hòa cũng nhiều lần thực hiện các đợt tuyên truyền.
Vận động người dân về việc giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Lực lượng chức năng đã đi từng ngõ, gõ từng nhà tuyên truyền, vận động nhân dân không nghiên cứu.
Chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trái phép.
Cơ quan công an kêu gọi, khuyến khích cá nhân, hộ gia đình tự giác giao nộp, thu hồi các loại vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, tích cực phát hiện, tham gia tố giác, cung cấp thông tin cho lực lượng chức năng.
Về hành vi chế tạo, sản xuất, mua bán, vận chuyển, tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trái phép.
Các hộ gia đình, hộ kinh doanh được vận động ký cam kết chấp hành các quy định về quản lý, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Thưa quý vị, ngày 20 tháng 3, Công an tỉnh Gia Lai thông tin vừa phối hợp với Công an huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Và công an huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ Nguyễn Hữu Xuân, sinh năm 1956 và Nguyễn Hùng Cảnh, sinh năm một nghìn.
Chín trăm sáu mươi hai, trốn truy nã gần 42 năm về hành vi cướp tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ.
Nguyễn Hữu Xuân và Nguyễn Hùng Cảnh là anh em ruột.
Qua điều tra, năm 1981, Xuân và Cảnh cùng chú tại Buôn Hoai, xã Ia Rbon, huyện Ayunpa, tỉnh Gia Lai Con Tum.
Nay thuộc xã Chư Bá, thị xã Ayunpa, tỉnh Gia Lai, cùng với Vi Phước Trung sử dụng vũ khí quân dụng, lựu đạn.
Khống chế cướp tài sản của bà Trần Thị Ninh tại huyện Ayunpa.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bị bắt và giam giữ tại công an huyện Ayunpa để điều tra.
Lợi dụng sơ hở trong lúc bị giam giữ, năm 1982, Cảnh và Xuân đã bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Vụ án sau đó nhanh chóng được đưa ra xét xử theo quy định pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai Con Tum đã tuyên phạt bị cáo Vi Phước Trung 13 năm tù.
Riêng anh em ruột Cảnh và Xuân bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai Con Tum ra lệnh truy nã vào năm 1982.
Về hành vi cướp tài sản riêng của công dân và trốn khỏi nơi giam giữ.
Nhằm qua mặt lực lượng chức năng, Cảnh và Xuân đã thay đổi họ tên, năm sinh, nơi thường trú.
Cụ thể, Xuân đổi tên thành Chế Văn Thương, sinh năm 1958, trú tại thôn 1, xã Ea Ti, huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Vào tham gia công tác xã hội tại xã Eati.
Cảnh đổi tên thành Nguyễn Xuân Hùng, sinh năm 1958, nơi thường trú tổ dân phố 4, thị trấn Pleikon, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Để truy tìm đối tượng trên, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai đã kiên trì phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an.
Và công an các đơn vị địa phương tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Sau 42 năm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Gia Lai đã xác định được địa phương mà các đối tượng ẩn náu.
Thành lập hai tổ công tác phối hợp với các đơn vị liên quan bắt giữ thành công.
Nối tiếp chương trình sẽ là những thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật được. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trưa ngày 19 tháng 3, ông Nguyễn Văn Thuận, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Khánh Vĩ cho hay, khoảng hơn 10 giờ cùng ngày.
Tại bãi giữ xe của công an huyện Khánh Vĩnh, thị trấn Khánh Vĩnh bất ngờ bốc cháy.
Huyện đã huy động lực lượng để tham gia chữa cháy, sau đó lực lượng phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Khánh Hòa đến hiện trường tiến hành dập tắt đám cháy.
Theo những người chứng kiến, tại thời điểm xảy ra vụ cháy, bên trong bãi tạm giữ xe có nhiều xe máy đã bị cháy.

mới đây công an đã bắt giữ được người chồng đâm vợ gục trên đường lương ngang xã tân nhật huyện bình chánh tp hcm
qua làm việc u khai đâm trị hát sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi hai là vợ của u do mâu thuẫn trong chuyện vợ chồng

Toàn đã gặp nạn trên biển, bị sóng lớn cuốn mất tích. Mới đây, công an đã bắt giữ được người chồng đâm vợ gục trên đường Lương Ngang, xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Qua làm việc, U khai đâm chị H, sinh năm 1982, là vợ của U, do mâu thuẫn trong chuyện vợ chồng. Sau khi gây án, U bỏ trốn và bị công an bắt giữ vào sáng ngày 19 tháng 3. Trước đó, sáng ngày 18 tháng 3, người dân sinh sống ở đường Lương Ngang, xã Tân Nhật, huyện Bình Chánh.
Thành phố Hồ Chí Minh nghe tiếng hô hoán. Mọi người chạy ra nhìn thấy một người phụ nữ bị tấn công nằm gục trên đường.
Cùng lúc này có một người đàn ông phóng xe máy rời khỏi hiện trường.
Vừa qua, cơ quan chức năng tại Đắk Lắk đã khống chế thành công vụ cháy quán cà phê ở thị trấn Eapok, huyện Cư Mờ Ga.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h chiều ngày 19 tháng 3, ngọn lửa bất ngờ bùng cháy tại quán cà phê Giấc mơ là có thật.
Nhiều người dân đã nỗ lực bơm nước, dập lửa, vận chuyển đồ đạc trong quán ra ngoài.
Tuy nhiên do gió to, thời tiết hanh khô, quán cà phê lại được lợp bằng mái tranh nên ngọn lửa bùng cháy dữ dội.
Nhận được thông tin vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã điều 3 xe cứu hỏa cùng 18 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Được biết, thời gian gần đây quán cà phê Giấc mơ là có thật trở nên nổi tiếng vì thu hút giới trẻ đến chụp hình, vui chơi.
Ngày 19 tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 người có hành vi câu kết làm giả hồ sơ liên quan tới các phương tiện bị tai nạn giao thông để chiếm đoạt gần 4 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2021 đến năm 2022, Lê Văn Hồng sinh năm một nghìn chín trăm.
Chú huyện Vĩnh Lộc, Thanh Hóa, với vai trò cố vấn, giám đốc công ty bảo hiểm Xuân Thành Tràng An, Ninh Bình, làm bảo hiểm dân sự cho xe cơ giới mang biển kiểm soát 29H17611 và xe mang biển kiểm soát 29D.
Lợi dụng việc tiếp cận hồ sơ yêu cầu bồi thường bảo hiểm, Hồng đã câu kết với một số đối tượng trong và ngoài công ty bảo hiểm của mình để lập ra nhiều hồ sơ yêu cầu bồi thường giả.
Mang đi lừa đảo chiếm đoạt tổng số tiền gần 4 tỷ đồng của nhiều công ty bảo hiểm.
Trên địa bàn tỉnh Ninh Bình và một số địa phương khác.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam nhiều đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó khoảng 2 giờ 30 phút ngày 12 tháng 3, tổ công tác công an huyện Sơn Động kiểm tra hành chính tại cơ sở kinh doanh karaoke thuộc tổ dân phố Đoàn Kết, thị trấn Tây Yên Tử, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Do Nguyễn Quốc Thắng, sinh năm 1990, trú tại địa bàn là chủ cơ sở.
Quá trình kiểm tra phát hiện tại phòng ngủ nhân viên và phòng hát dịch vụ cơ sở kinh doanh karaoke có 11 đối tượng biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra phát hiện 10 trên 11 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Mới đây, một vụ cháy lớn bất ngờ xảy ra ở kho linh kiện thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Hoya Glassdisk Việt Nam thuộc khu công nghiệp Thăng Long, Hà Nội.
Ngay khi tiếp nhận thông tin ban đầu.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động 4 xe chữa cháy của Công an huyện Đông Anh và đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực số 3.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố xuống hiện trường tổ chức triển khai chữa cháy.
Cùng với đó, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng điều động một xe chỉ huy chữa cháy cùng một xe tải chở phương tiện đến hiện trường để chỉ huy chữa cháy.
Khu vực xảy ra cháy là kho để vật tư máy móc có diện tích khoảng 100 m hai, được nối thông với khu vực.
Nhà xưởng sản xuất có diện tích gần 2.000 m hai.
Sau một thời gian nỗ lực chữa cháy, đến 22 h 27 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp lực lượng phòng cháy chữa cháy chuyên ngành khu công nghiệp và lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở dập tắt hoàn toàn.
Không để ngọn lửa cháy lan sang khu vực nhà xưởng gần 2.000 m hai.
Ngày 20 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trường, em về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó, qua công tác nắm địa bàn, Công an phường Vĩnh Hiệp và lực lượng cảnh sát hình sự Công an thành phố Rạch Giá phát hiện.
Hai nhóm có hàng chục đối tượng, đa số là thanh thiếu niên chuẩn bị tụ tập và mang theo nhiều hung khí nguy hiểm để ẩu đả.
Trong đó nhóm của Trường Anh, Trường Em và nhiều.
Nhiều đàn em hẹn giải quyết mâu thuẫn với nhóm của TVV cùng một số thanh thiếu niên khác.
Các đối tượng đều thường trú trên địa bàn thành phố Rạch Giá nên triển khai lực lượng vây bắt.
Qua đó đến khoảng 1 giờ ngày 6 tháng 3, khi nhóm của Trường Anh và Trường Em vừa xuất hiện chưa kịp ra tay với đối phương.
Thì bị lực lượng công an thành phố Rạch Giá phối hợp với công an phường bắt quả tang, thu giữ nhiều hung khí mà nhóm này đã chuẩn bị sẵn để đánh nhau gây thương tích.
Gồm dao, búa, chỉa tự chế các loại. Đồng thời tiến hành mời các đối tượng có liên quan trong nhóm của TVV để điều tra làm rõ vụ việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng của hai nhóm nói trên đã thừa nhận hành vi chuẩn bị hung khí và thống nhất cùng đồng bọn để đi đánh nhau, gây thương tích là để giải quyết mâu thuẫn với nhau.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bắc Từ Liêm cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Tiến Duy.
Trú tại Thịnh Long, Hải Hậu, Nam Định và Phạm Xuân Huynh, sinh năm 1998, trú tại Cấp Tiến, Sơn Dương, Tuyên Quang và Đinh Thị Ngọc, sinh năm 1999, trú tại Mường Thải, Phù Yên, Sơn La để điều tra về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 4 tháng 1 năm 2024, tổ công tác của Công an quận Bắc Từ Liêm phát hiện một lái xe ôm công nghệ đang đứng tại khu đô thị Goldmart City, phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác thu giữ của người này.
Một túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng, qua giám định là ma túy tổng hợp có khối lượng 2,56 gram.
Lái xe ôm khai nhận đi giao hàng cho khách và không biết túi đồ có chứa gì.
Công an quận Bắc Từ Liêm đã phối hợp công an phường Mỹ Đình 1 quận Nam Từ Liêm phát hiện Phạm Xuân Huynh là người đưa túi đồ có chứa ma túy cho lái xe ôm để giao cho khách.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Phạm Xuân Huynh, cơ quan công an thu giữ hơn 1 kg ma túy tổng hợp và nhiều đồ vật liên quan.
Tháng 3, thông tin từ Công an tỉnh Hà Giang cho biết, vào khoảng 22 giờ ngày 16 tháng 3, Công an xã Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì nhận được tin báo tại khu vực km 7, tỉnh lộ 177 xã Ngàm Đăng Vài có một nhóm đối tượng đứng trên tả ly dương có hành vi ném đất đá vào xe đi qua đường.
Qua rà soát, xác minh và tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an xã Ngàm Đăng Vài đã xác định được hai đối tượng thực hiện hành vi trên là Sèn Văn Canh, sinh năm 2010, hộ khẩu.
Thường trú tại thôn Nậm Cùm, xã Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang và Hoàng Trung Nghị, sinh năm 2011, hộ khẩu thường trú thôn Nậm Cùm, xã Ngàm Đăng Vài, đều là học sinh trường Trung học cơ sở Ngàm Đăng Vài, huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang.
Xin được chuyển sang các tin tức về giáo dục.
Ngày 19 tháng 3, nguồn tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hải Dương cho biết, đơn vị vừa có văn bản về việc xác minh nội dung tố cáo trường Trung học phổ thông Tuệ Tĩnh thu tiền hỗ trợ thi tốt nghiệp và tổ chức dạy thêm, học thêm không đúng quy định.
Trong văn bản trên, Sở Giáo dục và Đào tạo xác định việc phụ huynh học sinh phản ánh trường Trung học phổ thông Tuệ Tĩnh thu tiền để hỗ trợ kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024 là đúng.
Mặc dù khi có ý kiến không đồng thuận của cha mẹ học sinh, lãnh đạo nhà trường đã chỉ đạo dừng triển khai và hoàn trả lại số tiền đã thu.
Tuy nhiên, việc lãnh đạo nhà trường đồng ý chủ trương của ban đại diện cha mẹ học sinh để thu tiền hỗ trợ thi tốt nghiệp là không đúng với quy định tại Nghị quyết số 08 2022 NQ HDNG và các văn bản hướng dẫn hiện hành.
Ngoài ra, liên quan đến phản ánh về việc triển khai, tổ chức dạy thêm, học thêm không đúng quy định, Sở Giáo dục Đào tạo cho hay.
Đầu năm học 2023.
Nhà trường đã tiến hành họp, thống nhất với cha mẹ học sinh về việc tổ chức dạy thêm, học thêm và xây dựng kế hoạch tổ chức dạy thêm, học thêm trong nhà trường và đã báo cáo Sở Giáo dục Đào tạo.
Trong đó, học sinh khối 12 sẽ tổ chức học thêm với thời lượng 10,5 tiết một tuần.
Trên cơ sở thống nhất với cha mẹ học sinh, nhà trường tổ chức học thêm theo ca học, mỗi ca 70 phút, tương đương với 1,5 tiết và thu 12.000 đồng một ca.
Đến học kỳ hai.
Nhà trường triển khai tăng thời.
Lượng học thêm lên 90 phút một ca, tương đương với hai tiết, và thu tiền 16.000 đồng một ca.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai chưa tạo được sự đồng thuận từ phụ huynh.
Do vậy, nhà trường không điều chỉnh kế hoạch mà vẫn giữ nguyên thời lượng, mức thu như học kỳ 1.
Như vậy, việc tổ chức dạy thêm, học thêm của nhà trường đúng với kế hoạch đã xây dựng và báo cáo sở từ đầu năm học 2023-2024.
Liên quan tới sự việc này, Sở Giáo dục Đào tạo đã yêu cầu hiệu trưởng nhà trường chỉ đạo giáo viên chủ nhiệm.
Dừng thực hiện các khoản thu không đúng quy định, yêu cầu hoàn trả những trường hợp đã nộp.
Đồng thời, kiểm điểm làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân liên quan.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong việc phối hợp với cha mẹ học sinh để tổ chức các hoạt động giáo dục theo các quy định hiện hành.
Sở Giáo dục Đào tạo sẽ tiếp tục theo dõi, giám sát việc thực hiện các kiến nghị đối với trường Trung học phổ thông Tuệ Tĩnh.
Cũng như kiểm tra, chấn chỉnh việc thực hiện quy định tại các cơ sở giáo dục trên toàn tỉnh.
Những ngày gần đây, tại tuyến đường gom đại lộ Thăng Long.
Gần ngã tư Trần Duy Hưng, Phạm Hùng thường xuyên xảy ra ùn tắc kéo dài.
Cảnh sát giao thông Hà Nội đã có những lý giải về sự việc trên. Sáng 19.
Tháng 3, đại diện phòng cảnh sát giao thông công an Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã giao đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 triển khai công tác phân luồng.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông tại khu vực đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn gần ngã tư Trần Duy Hưng, Phạm Hùng.
Theo vị đại diện, trong những ngày qua, trong khung giờ cao điểm buổi sáng.
Tại tuyến đường gom đại lộ Thăng Long xảy ra tình trạng ùn ứ cục bộ.
Nguyên nhân của việc này là do rào chắn thi công trên đường gom đại lộ Thăng Long.
Đường Đại Linh, đường Đại Mỗ, phục vụ việc thi công tuyến đường Lê Quang Đạo kéo dài.
Cụ thể, phương án rào chắn trên đường gom đại lộ Thăng Long hướng Hòa Lạc về Hà Nội.
Có chiều dài rào chắn 200 m, bề rộng rào chắn 7 m, phạm vi rào chắn nằm trên làn xe máy.
Phần đường còn lại cho xe chạy là 10,5 m.
Về phương án tổ chức phân luồng, theo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã tổ chức giao thông cục bộ cho các phương tiện lưu thông trên tuyến đại lộ Thăng Long.
Qua nút giao Lê Quang Đạo trên bề mặt đường còn lại là 10 m.
Tiếp đó, lực lượng chức năng tổ chức cắm biển báo công trường đang thi công.
Hạn chế tốc độ 5 km trên giờ, biển dẫn hướng di chuyển trên hàng rào công trường.
Ngoài ra, theo Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội.
Việc ùn ứ còn do thời tiết trong những ngày qua xảy ra mưa gió.
làm ảnh hưởng tới quá trình lưu thông các phương tiện trên đường.
Sau khi nắm được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội đã giao đội Cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Cắt cử cán bộ tới khu vực nêu trên để phân luồng, phân làn giao thông trong các khung giờ cao điểm.
Cảnh sát giao thông cũng khuyến cáo, tuyên truyền tới người dân di chuyển theo sự chỉ đạo của các cán bộ, chiến sĩ.
Nằm trong hệ thống các cửa thuộc kinh thành Huế.
Trấn Bình Môn nằm ở góc đông bắc với ý nghĩa trấn giữ để được thanh bình.
Hiện nay, trấn Bình Môn gần như đang bị lãng quên, xuống cấp nghiêm trọng.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết, bên cạnh 10 cửa chính của kinh thành Huế.
Ở góc đông bắc còn có một cổng phụ đi từ kinh thành qua Trấn Bình Đài, có tên là Trấn Bình Môn.
Trấn Bình Môn được xây dựng ở đoạn thành nối liền hai pháo đài Đông Bình và Bắc Định.
Với ý nghĩa chấn giữ để được thanh bình.
Năm 1805 dưới thời vua Gia Long.
Đây chỉ là tòa thành đắp bằng đất, đến khoảng năm 1818 được xây bằng gạch.
Năm 1832, cửa này được xây lại.
Đến năm 1836, vua Minh Mạng cho đổi tên thành Trấn Bình Môn.
Với ý nghĩa là công trình kiến trúc dùng để giữ yên kinh thành.
Trong các cuộc kháng chiến, nơi đây chứng kiến nhiều trận giao tranh quyết liệt.
Mang giá trị lịch sử thuộc di tích Kinh Thành Huế.
Những tưởng trấn Bình Môn được trùng tu, giữ gìn.
Thế nhưng hiện nay đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Phần cửa gỗ hư hỏng.
Cửa vòm xe buýt không thể lưu thông.
Phía mặt nền trấn Bình Môn đầy rẫy rác thải.
Nguy cơ trở thành nơi tụ tập cho các tệ nạn.
Theo Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế.
Trấn Bình Môn là một dạng ám môn xây bằng gạch vồ và bát tràng chát vữa vôi.
Cao 6,16 m, sâu 21,1 m.
Phần vòm cuốn ở giữa cao 3,6 m, rộng 2,77 m.
Và hai cánh cửa gỗ thượng song hạ bản sơn màu đỏ.
Phía trên cửa vòm vẫn còn tấm biển đá thanh dài 1,60 mét.
Rộng 0,66 m, dài 0,17 m, khắc ba chữ Hán Trấn Bình Môn.
Phía trong bên phải có một cánh cửa nhỏ thông vào một căn phòng.
Được cho là nhà kho của Trấn Bình Đài.
Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế cho biết, Trấn Bình Môn hiện nay bị xuống cấp.
Tuy nhiên đang thuộc sự quản lý của Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế.
Về lâu dài, trung tâm sẽ nghiên cứu và kiến nghị giải pháp cụ thể.
Để tu bổ, phục hồi trấn Bình Môn nhằm khai thác bảo vệ hiệu quả.
Lãnh đạo Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Thừa Thiên Huế xác nhận.
Hiện khu vực trấn Bình Môn đang được giao quân sự quản lý.
Khi Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Bệnh viện 268 di chuyển về vị trí đóng quân mới.
Khu vực này được giao lại cho Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế quản lý.
Sau đó đơn vị này sẽ đưa vào kế hoạch trùng tu.
Đèo Ô Quy Hồ được dân địa phương gọi là cổng trời hay vua đèo Tây Bắc.
Bởi đỉnh đèo có độ cao 2.035 m so với mặt nước biển.
Quanh năm mây bao phủ tạo nên cảnh sắc đẹp, hấp dẫn, thu hút biết bao du khách.
Đèo Ô Quy Hồ nằm trên tuyến quốc lộ 4D, cắt ngang dãy Hoàng Liên Sơn.
Là một trong tứ đại đỉnh đèo đẹp nhất miền Bắc Việt Nam.
Đèo Ô Quy Hồ có chiều dài lên tới gần 50 km.
trong đó 2 phần 3 quãng đường thuộc địa phận huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
1/3 quãng đường còn lại nằm ở phía Sapa, Lào Cai.
Đây là con đèo dài nhất trong tứ đại đỉnh đèo của vùng Tây Bắc.
Dài hơn cả đèo Pha Đin, dài 32 km, nằm ở ranh giới tỉnh Sơn La và Điện Biên.
Hay đèo Khâu Phạ, gần 40 km thuộc tỉnh Yên Bái.
Và đèo Mã Pí Lèng dài 20 km thuộc cao nguyên Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Độ cao của dãy núi Hoàng Liên Sơn cũng khiến cho khí hậu của hai bên đèo.
Được phân định tại cổng trời trở nên khác biệt.
Mùa đông, bên phía Tam Đường Lai Châu trời vẫn ấm áp.
Thì bên Sapa Lào Cai đã có những cơn gió lạnh cắt da cắt thịt.
Cả ngày sương mù bao phủ, tầm nhìn rất hạn chế và núi rừng chìm trong mây.
Đèo Ô Quy Hồ có những nét đẹp riêng vào mỗi mùa khác nhau.
Đi vào thời gian nào sẽ phụ thuộc vào mong muốn của bạn muốn trải nghiệm điều gì ở nơi đây.
Vào mùa hè, thời tiết khá mát mẻ dễ chịu, có pha chút lành lạnh và ít sương mù.
Tuy nhiên, bạn chỉ nên đi đoạn đèo bên phần Lào Cai vì đoạn bên Lai Châu lúc này đang rất nắng nóng.
Thời tiết vào đông ở Lai Châu có phần dễ chịu hơn, có chút nắng vào giữa trưa.
Còn Lào Cai thì hoàn toàn bị sương mù bao phủ, thậm chí có băng tuyết giá rét.
Là một trong tứ đại đỉnh đèo nên việc chinh phục đèo Ô Quy Hồ không chỉ là sức hút đối với những người đam mê du lịch.
Mà còn giúp cho những nhiếp ảnh gia săn được nhiều bức ảnh đẹp trong hành trình khám phá của mình.
Ngày 19 tháng 3, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 5 đã phối hợp cùng với họ đạo Cao đài Sài Gòn quận 5.
Tổ chức chương trình Phiên chợ lá nghĩa tình vì môi trường xanh năm Giáp Thìn 2024.
Tại phiên chợ lá nghĩa tình tổ chức tại quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, thay vì đi chợ bằng tiền.
Người dân có thể dùng lá do ban tổ chức cung cấp để mua hàng hóa, nhu yếu phẩm, đồ ăn, thức uống.
Phiên chợ nghĩa tình được tổ chức tại Trung tâm Văn hóa quận 5 tp hcm với khoảng 40 gian hàng.
Cung cấp thức ăn chay, đồ uống, gạo, mì, rau củ quả.
Phiên chợ lá được tổ chức trên tinh thần yêu thương, san sẻ giữa người với người.
Bên cạnh đó, chợ lá được tổ chức không chỉ để bà con trao đổi, mua bán hàng hóa.
Mà còn là dịp gặp gỡ, giao lưu đầu xuân năm mới.
Đây là một hoạt động thú vị, lành mạnh, vui vẻ và cần được phát huy hơn nữa trong thời gian tới.
Ban tổ chức cho biết, lễ hội không những phục vụ đời sống văn hóa tinh thần của người dân và du khách.
Khi đến tham quan quận 5 mà còn hướng đến tạo thành một lễ hội thường niên.
Dịp này, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam quận 5 đã tặng 140.
Phần quà, 500.000 đồng một phần cho các hộ gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Trước đó, phiên chợ lá được tổ chức tại Hóc Môn cũng thu hút đông đảo người dân tham gia.
Được xây dựng trên cao nguyên Vân Hòa, Thiền viện Trúc Lâm Phú Yên.
Trở thành điểm đến của nhiều tăng ni Phật tử cùng với du khách.
Nơi tất cả được hòa mình vào thiên nhiên, tìm kiếm sự tĩnh lặng và yên bình trong tâm hồn.
Thiền viện Trúc Lâm Phú Yên tọa lạc tại thôn Quảng Đức, xã An Thọ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Trên cao nguyên Vân Hòa quanh năm lộng gió, sương giăng mây phủ.
Từ xa xưa, Phú Yên đã được mệnh danh là vùng đất Phật.
Dân gian thường lưu truyền những câu như.
Quan Quảng Ngãi, Sãi Phú Yên, Huế dòng quan, Bắc dòng vua, Bình Định Hát Bội, thầy chùa Phú Yên.
Và tu Phật về Phú Yên, tu tiên thì sang Bảy Núi, Thất Sơn.
Thiền viện Trúc Lâm Phú Yên trực thuộc Thiền phái Trúc Lâm Việt Nam.
Do Đức Vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông sáng lập.
Thiền viện được xây dựng trên diện tích hơn 34 hectare với nhiều hạng mục gồm.
Cổng Tam Bảo, Đại Hùng Biểu Điện, Tháp Chuông, Tháp Đồng, khu vực tu học.
Khu vực sinh hoạt của các tu sĩ cũng như các Phật tử.
Được thiết kế theo đặc điểm của một ngôi chùa phái Trúc Lâm đặc trưng.
Chánh điện của thiền viện được trang trí trang nghiêm nhưng không quá cầu kỳ.
Mang đậm nét văn hóa cốt cách Việt Nam.
Thiền viện là nơi mọi người tìm kiếm sự tĩnh lặng và an yên giữa thiên nhiên tươi đẹp.
Tránh xa thế tục cũng như sinh hoạt văn hóa tâm linh, tìm hiểu về thiền cũng như Phật giáo.
Mỗi một chi tiết ở thiền viện đều được xây dựng tỉ mỉ và chi tiết.
Kết hợp hài hòa giữa nét đẹp về kiến trúc và tâm linh cũng như không gian xung quanh.
Từ cổng thiền viện có thể nhìn thấy thành phố Tuy Hòa phía xa cùng đỉnh Chóp Trài.
Một trong những biểu tượng của Phú Yên.
Hợp với phong thủy sơn bao thủy bọc, khí tụ thiêng liêng.
Thiền viện Trúc Lâm Phú Yên xứng đáng là nơi quy hướng tâm linh.
Tới thiền viện Trúc Lâm Phú Yên, các du khách cũng có thể tham quan cao nguyên Vân Hòa.
Nơi được ca ngợi là Đà Lạt của Phú Yên.
Nằm trên độ cao hơn 400 mét so với mực nước biển, cao nguyên Vân Hòa có nhiều núi cao.
Hang đá lại có những dòng suối, vực nước quanh năm không cạn.
Kết hợp với các khu du lịch sinh thái, homestay, nông trại.
Là điểm đến yêu thích không thể bỏ qua với những ai đến nơi đất phú trời yên.
Sau khi nhận được lệnh di rời gấp để trả lại mặt bằng thi công đường Tam Trinh.
gần ba trăm linh kỷ
Kiosk ngừng hoạt động, trả lại mặt bằng.
Hiện chợ Mai Động, quận Hoàng Mai, Hà Nội trong tình trạng nhếch nhác, ngập rác.
Chợ Mai Động là một trong những khu chợ dân sinh lâu đời.
và sầm uất bậc nhất khu vực quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Mới đây, chợ phải di rời gấp để phục vụ dự án xây dựng đường Tam Trinh.
Được Ủy ban nhân dân thành phố phê duyệt điều chỉnh lại.
Thời gian thực hiện từ năm 2016 đến 2017.
Với gần 300 kiosk hoạt động, thế nhưng thời điểm hiện tại.
Các kiosk bán hàng rong chợ đã di rời gần hết.
Khắp chợ, rác thải chất thành từng đống.
Trời mưa cùng với thời tiết nồm ẩm khiến mùi xú uế bốc lên rất khó chịu.
Nơi đây hiện không khác gì một bãi rác thải khổng lồ.
Với đủ thứ phế thải, đồ dùng hỏng hóc bị bỏ lại.
Với một lượng lớn rác thải để tồn đọng trong một thời gian dài giữa khu dân cư nhưng không được xử lý.
Nhiều người lo ngại nguy cơ ô nhiễm môi trường và rất có thể sẽ phát sinh nhiều loại bệnh khác.
Các tiểu thương tại đây cho biết, theo thông báo, chợ.
Động phải dừng hoạt động trước ngày 29 tháng 2 năm 2024.
Thời điểm nhận được tin báo chỉ vòn vẹn 4 ngày trước khi chợ bị cắt điện, cắt nước hoàn toàn.
Việc này khiến gần 300 hộ kinh doanh bất ngờ, lo lắng và phải bán xả hàng với giá rẻ.
Tiểu thương kinh doanh ở đây cho biết họ nhận được thông tin phải di rời sau 4 ngày.
Nhiều người hoảng loạn, thanh lý hàng ồ ạt, lỗ vốn rất nhiều.
Người thì lỗ tới vài trăm triệu, người buôn bán nhỏ hơn thì lỗ vài chục triệu.
Mọi người rất vất vả, phải chạy ngược chạy xuôi để thanh lý, bán tháo hàng.
Các tiểu thương cũng được thông báo sẽ chuyển sang khu chợ Lĩnh Nam.
Tuy nhiên theo nhiều người, chợ Linh Nam đã được xây dựng nhiều năm và xuống cấp.
Và là chợ tư nhân, cách xa vị trí chợ Mai Động nên họ không chấp nhận về đó kinh doanh.
Được biết, dự án xây dựng đường Tam Trinh được Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Giao cho Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai làm chủ đầu tư từ năm 2012.
Tuy nhiên đến nay, dự án vẫn chỉ trệ do vướng phải giải phóng mặt bằng.
Của hơn 200 hộ dân thuộc địa bàn phường Yên Sở và Mai Động.
Nguyên nhân là do người dân không đồng tình với đơn giá bồi thường, hỗ trợ và giá bán nhà tái định cư.
Cuối năm 2023 vừa qua, Ủy ban nhân dân tp Hà Nội đã phê duyệt điều chỉnh thời gian thực hiện.
Dự án đầu tư xây dựng đường Tam Trinh từ năm 2016 2026.
Tổng đầu tư dự án là 3.354 tỷ đồng, tăng thêm hơn 1.287 tỷ đồng. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương.
Trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.